Phố Tấn Giang, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, bị kết án tù chung thân về tội buôn bán trái phép chất ma túy. Ngày 20 tháng 10 năm 2017, Thái tự lực mãn hạn tù, thời gian chấp hành án thực tế là 15 năm 6 ngày.
Tháng 6 năm 2018, Thái Tự Lực bàn với một số đối tượng người Trung Quốc cùng góp vốn để sang Việt Nam sản xuất ma túy.
Tháng 11 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an Việt Nam nhận được tin báo từ Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Trung Quốc.
Cho biết có một nhóm đối tượng người Trung Quốc đang tiến hành vận chuyển ma túy.
Cái thông tin của cảnh sát Trung Quốc cung cấp vào tháng 11 năm 2018.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã giao cho cán bộ chiến sĩ của phòng 5.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Bộ Công an Việt Nam tổ chức xác minh.
Xác minh một thời gian dài thì xác định cái thông tin mà phía công an Trung Quốc cung cấp là có căn cứ.
Do vậy, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an Việt Nam đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Và đề xuất thành lập ban chuyên án để chỉ đạo công tác điều tra, bóc gỡ, xử lý đối với cái nhóm đối tượng này.
Bộ Công an đã quyết định cho xác lập chuyên án 626T.
Giao Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với một số cục nghiệp vụ và công an nhiều tỉnh thành phố.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ của ngành để điều tra ngăn chặn hành vi phạm tội của các đối tượng.
Trước khi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua khu vực Móng Cái, Quảng Ninh vào tháng 3 năm 2019.
Thái Tự Lực đã chỉ đạo đồng bọn mua thiết bị nguyên liệu hóa chất phục vụ sản xuất ma túy.
Rồi vận chuyển qua đường tiểu ngạch từ Quảng Tây Trung Quốc sang Việt Nam.
Sau khi xâm nhập trái phép vào Việt Nam, Thái Tự Lực được hai đối tượng là Hoàng Sơn Nguyên và Sàn Khuấn Sáng đón về thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi tiếp tục di chuyển đến tỉnh Bình Định, thuê kho xưởng, cất giấu thiết bị và nguyên liệu hóa chất.
Mọi quá trình và di biến động của các đối tượng là chúng tôi đã cử.

Sát từ khi mà đối tượng Thái Tự Lực xuất hiện tại biên giới là chúng tôi đã nắm được và đã gọi là giám sát 24 trên 24. Đấy.
Và thường xuyên báo cáo về cho ban chuyên án về cái di biến động và cái hoạt động của đối tượng trong quá trình di chuyển từ đây vào đến Hồ Chí Minh.
Cuối tháng 4 năm 2019, Tống Kiến Hoàng sinh năm 1963 tại Quảng Đông, Trung Quốc.
Là người có kiến thức kinh nghiệm về sản xuất các chất hóa học.
Và đã thử nghiệm điều chế thành công ma túy tại Trung Quốc, được Thái Tự Lực đón sang Việt Nam để hợp tác sản xuất ma túy.
Tại Bình Định, trong tháng 4 năm 2019, Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng và đồng bọn đã điều chế thành công một tiền chất quan trọng để sản xuất ra ma túy.
Cái nhiệm vụ đặt ra của ban chuyên án là phải xác định bằng được là các đối tượng sản xuất ra.
Chất gì và có phải là ma túy nằm trong danh mục hay không.
Đây là một cái rất khó khăn cho ban chuyên án.
Để xử lý được nhóm đối tượng này thì các đối tượng là phải sản xuất thành công ra ma túy thì mới xử lý được các đối tượng trước pháp luật.
Đến giữa tháng 5 năm 2019, do có mâu thuẫn nội bộ.
Và nhận thấy có nguy cơ bị phát hiện, nên Thái Tự Lực đã chỉ đạo đồng bọn dừng sản xuất.
Vận chuyển thiết bị cũng như toàn bộ hóa chất tiền chất về cất giấu tại tp hcm và tỉnh Bình Dương.
Sau đó, chúng tách nhau ra, lần lượt xuất cảnh khỏi Việt Nam.
Riêng Thái tự lực về Trung Quốc qua đường tiểu ngạch.
Khi được những đồng phạm mà tham gia góp vốn để sang Việt Nam sản xuất trái phép chất ma túy.
Mua máy móc thiết bị. Thì có hỏi hắn ấy, thì hắn đã trả lời là cái ngày 26 tháng 6 sắp tới.
Là ngày toàn dân phòng chống ma túy của Việt Nam.
Nên là lực lượng công an cũng như các ban ngành đoàn thể sẽ ra quân để tuyên truyền cũng như truy quét tội phạm này.
Nên là hắn đã cho đồng phạm của mình nghỉ để tránh cái sự theo dõi hoặc giám sát của các cơ quan chức năng Việt Nam.
Trong tháng 7 năm 2019, Tống Kiến Hoàng, Dương Viễn Đức, Trương Cần Thư, Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên, Thái Tư Viện.
Một lần nữa nhập cảnh vào Việt Nam bằng đường hàng không.
Còn Thái Tự Lực lần này xâm nhập vào Việt Nam qua cửa khẩu tại Cao Bằng, được Sàn Khuấn Sáng đón rồi đưa về Con Tum.
Thuê mặt bằng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đồng An Viên ở thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà để tiếp tục mở xưởng sản xuất ma túy.
Các đối tượng đã thuê công ty Đồng An Viên, là công ty chuyên sản xuất đồ gỗ, để làm nơi chứa máy móc, hóa chất, tiền chất để sản xuất trái phép chất ma túy.
Nói lại là công ty Đồng An Viên này là có cái diện tích là khoảng hơn 1.000 mét vuông.
Trong đó phía bên ngoài.
Dùng làm cái kho để xưởng để sản xuất gỗ.
Phía bên trong thì đã cho các cái đối tượng này là thuê, rồi các đối tượng là giả danh nói là nghiên cứu và sản xuất phân bón và thuốc trừ sâu.
Và muốn là hợp tác với công ty Đồng An Viên để sản xuất.
Thái Tự Lực là tổng chỉ huy toàn bộ.
vậy là nguy trang mục đích đối với các công ty đối tượng thái tự lực sản xuất gỗ
Gọi là ngụy trang mục đích đối với cả các công ty mà đối tượng Thái Tử Lực sẽ thuê.
Để gọi là ngụy trang.
Dưới mục đích là.
Hợp tác làm ăn.
Về thuốc trừ sâu bảo vệ thực vật.
Mục đích tại sao lại lựa chọn cái này?
Bởi vì là cái quy trình sản xuất ma túy.
Mà các đối tượng đã sử dụng.
Đang sử dụng.
Chuẩn bị sử dụng.
Thì cái mùi và.
Các thành phẩm và các hóa chất sử.

Tương tự như là sản xuất thuốc trừ sâu.
Chính vì thế là các đối tượng rất dễ ngụy trang mục đích và chính những cái người chủ của các công ty mà ký hợp tác làm ăn.
Rồi là chính quyền địa phương ở xung quanh, hàng xóm, người dân đều không phát hiện được vì lý do đó.
Cuối tháng 7 năm 2019, nhóm đối tượng đã hoàn tất việc cải tạo nhà xưởng và lắp đặt thiết bị máy móc.
Để tiếp tục điều chế các loại hóa chất theo phương pháp từng làm tại Quy Nhơn, Bình Định trong tháng.
Thời gian làm việc của các đối tượng bắt đầu từ 15 giờ chiều ngày hôm trước và kéo dài tới khoảng 4 đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng không được tự ý ra khỏi xưởng khi chưa được sự đồng ý của Thái Tự Lực.
Dưới sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc cũng như là sự phối hợp của các đồng chí cục C04, phòng cử là 10 cán bộ chiến sĩ trinh sát.
Chia làm hai tổ là phối hợp với các đồng chí trinh sát của cục C04.
Giám sát các đối tượng này cũng như là cái công ty trách nhiệm hữu hạn Đồng An Viên.
Các đồng chí trinh sát của phòng là phải ăn ngủ.
Tại đó có nghĩa là các đối tượng này là đi đâu làm gì hoặc là có những vấn đề gì có liên quan.
Thì có trách nhiệm báo cáo kịp thời cho đồng chí giám đốc cũng như là báo lại cho các đồng chí là trinh sát của cục C04.
Cái xưởng sản xuất ma túy này lại nằm trong một cái khu làng nghề và buổi tối thì rất vắng.
Bất kỳ một phương tiện ô tô hay gì xe máy vào khu vực làng nghề này thì sẽ gây ra một cái tiếng động rất là lớn.
Gây ra sự chú ý.
Chính vì thế là sau khi các đối tượng tập hợp vào trong khu xưởng ban ngày thì hóa trang để có thể nắm bắt sát hơn nữa các khu vực hoạt động xung quanh.
Về ban đêm thì rất khó.
Đi đến khu vực đó thì các phương tiện là phải đỗ cách đấy khoảng 1,5 cây, sau đó là chúng tôi đi bộ vào.
Khi đi bộ vào thì là chúng tôi đã tìm cách hóa trang rồi là đã phải chui qua cả cái chuồng gà, chuồng ngỗng.
Để có thể gọi là áp sát được cái khu vực nhà xưởng, nhìn qua khe tôn.
Cái khe tôn này thì nó cũng chỉ bé lắm, cái lỗ chỉ bằng cái vết mà đinh, cái đinh mà nó bị thủng thôi.
Thì chúng tôi phải trèo vào tường, kiệu nhau lên, trèo tường để có thể nhìn quan sát được trực tiếp bên trong các đối tượng.
Thì mới giám sát được cái hoạt động thực tế bên trong.
Thì cứ như vậy trong vòng khoảng một tuần.
Thì là chúng tôi nắm bắt được toàn bộ.
Các hoạt động của các đối tượng.
Tài liệu trinh sát nhanh chóng được tổng hợp chuyển về ban chuyên án để phân tích lựa chọn phương án đột kích bắt quả tang các đối tượng.
Và thu được tăng vật là ma túy thành phẩm.
5, 6 giờ sáng là các đối tượng nghỉ ngơi thì sang nghỉ tại đây.
Thế còn trong cái khu này là nội bất xuất ngoại bất nhập, chỉ có các đối tượng.
Ăn uống sinh hoạt ở trong này.

Có một đối tượng chuyên phục vụ.

Chuyên gia người Trung Quốc này rất am hiểu về hóa chất.
Qua quá trình trực tiếp tôi trinh sát thì tôi thấy là các đối tượng có tập kết ở trong cái kho xưởng sản xuất diện tích rất lớn này.
Có nhiều máy móc và có nhiều hóa chất.
Trong đó có những cái danh mục hóa chất rất độc hại đối với cả con người.
Chính vì thế là khi lực lượng tham gia đột kích, lực lượng chính tham gia vào cái đột kích vào cái kho mà xưởng sản xuất chính này.
Thì là phải lên phương án và phải quán triệt từ cái tinh thần là đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tránh nhiễm độc về hóa chất và an toàn tuyệt đối về cháy nổ.
7 đối tượng là người Trung Quốc, quốc tịch Trung Quốc.
Và nói tiếng Trung. Đó, thứ nhất là ta phải chuẩn bị cái lực lượng phiên dịch dịch thuật.
Là những người biết tiếng Trung và am hiểu về lĩnh vực hóa chất.
Yêu cầu đặt ra chúng ta là phải bắt giữ được đúng lúc các đối tượng đang thực hiện hành vi phạm tội.
Và thu giữ được vật chứng.
7 đối tượng, trong đó đối tượng chính là đối tượng Thái Tự Lực là chỉ huy cầm đầu.
Và đối tượng Tống Kiến Hoàng là phụ trách về cái mảng kỹ thuật.
Do vậy, hai đối tượng này là hai đối tượng quan trọng nhất để chúng ta phải bắt giữ bằng được.
Các đối tượng đưa vào sản xuất bắt đầu là từ ngày 26 tháng 7 năm.
2019 thì chúng tôi cũng đã nắm rất sát, nghiên cứu rất rõ quy luật diễn biến.
Và qua cái đánh giá của các nhà khoa học thì xác định là chu kỳ sản xuất.
Từ lúc bắt đầu vận hành sản xuất là trên dưới một tuần.
Chính vì vậy xác định điểm các đối tượng đã sản xuất ra thành phẩm ma túy.
Và kiên quyết không để các đối tượng để lọt cái ma túy này ra tiêu thụ trên thị trường.
Chính vì vậy là chúng tôi đã quyết định phá án vào 6 giờ sáng ngày mùng 6 tháng 8 năm 2000.
Thứ hai là dân xung quanh là cũng không tụ tập.
Thời điểm này là cũng đặc biệt là phải bắt được khi đã có sản phẩm là ma túy.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật về tội phạm sản xuất trái phép chất ma túy được. Đây là một cái dây chuyền sản xuất. Nếu chúng